Đã có không ít những vụ cháy xảy ra ở các khu tập thể cũ gây ra nhiều thiệt hại.
Thành phố Hà Nội hiện có 1.497 trong số 1.579 khu trung cư, nhà tập thể cũ.
Chiếm gần 95%, không bảo đảm yêu cầu về phòng cháy chữa cháy.
Nhằm nâng cao kiến thức và kỹ năng cho người dân về chủ động phòng cháy chữa cháy ban đầu.
Công an tp Hà Nội, Công an quận Ba Đình đã tổ chức các buổi tuyên truyền.
Về phòng cháy chữa cháy cho người dân tại các khu tập thể cũ trên địa bàn.
Đặc điểm của các khu tập thể cũ đó là hạ tầng xuống cấp.
Đa số hộ dân đều cơi nới thêm chuồng cọp, được hàn sắt kín để chống trộm, vô tình đã bịt lối thoát nạn.
Đường vào vốn nhỏ hẹp lại bị lấn chiếm, dân cư tăng nhanh.
Nên khi có sự cố cháy nổ, phương tiện chuyên dụng sẽ gặp rất nhiều khó khăn để tiếp cận hiện trường.
Bên cạnh đó, nhiều khu tập thể lại ít được trang bị các thiết bị chống cháy ban đầu.
Tại các buổi tuyên truyền, lực lượng công an phòng cháy chữa cháy đã truyền tải những kiến thức.
Kinh nghiệm xử lý sự cố tới người dân, sao cho khi có hỏa hoạn xảy ra, người bị nạn biết cách thoát hiểm, sử dụng thiết bị chữa cháy.
Công tác dập tắt đám cháy ban đầu được nhanh chóng nhưng phải an toàn.
Bảo đảm giảm thiểu tối đa thiệt hại về người và tài sản.
Và nhất là hiểu được tầm quan trọng của việc chủ động phòng cháy trong sinh hoạt thường ngày.
Để ngăn không cho các sự vụ đáng tiếc xảy ra.